Trên đường tuần tra kiểm soát trên tuyến đường Xuyên Á, đoạn qua khu vực huyện Thới Bình.
Lực lượng công an tỉnh Cà Mau đã phát hiện hai đối tượng điều khiển phương tiện mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra, đã phát hiện đây là hai đối tượng vừa trộm cắp tài sản tại tỉnh Kiên Giang.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai tên là Trương Văn Ngào và Lương Văn Út.
Qua điều tra ban đầu, cả hai khai nhận vừa thực hiện hành vi đột nhập vào nhà của một người dân.
Tại xã Ninh Thuận, huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang và trộm một xe mô tô trên đường đang tẩu thoát.
Khi đến địa bàn huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau thì bị lực lượng công an bắt giữ.